Trang mua bán hàng online của Viện Khoa học và Công nghệ Việt Nam, 1 kg tinh bột nghệ được bán với giá là 830.000 đồng. Tuy nhiên, tại một trang thương mại điện tử có tiếng, giá 1 kg tinh bột nghệ mà nhóm phóng viên chương trình Thực phẩm sạch hay bẩn mua được chỉ từ 150.000 đồng. Trong khi đó, để sản xuất 1 kg tinh bột nghệ cần khoảng 30 kg nghệ tươi nguyên liệu.
Tương ứng với mức giá tối thiểu là 600.000 đồng cho 1 kg tinh bột nghệ.
Do đâu những mối buôn hàng online có thể cung cấp mức giá hấp dẫn đến như vậy?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chương trình Thực phẩm sạch hay bẩn để tìm câu trả lời.
Tinh bột nghệ là chế phẩm được làm từ nghệ tươi.
Sau khi sấy khô, nghiền nhỏ, sàng lọc chất xơ và tạp chất.
Thông thường, tinh bột nghệ được sản xuất bằng máy, sấy lạnh để giữ nguyên vẹn hàm lượng dinh dưỡng, đặc biệt là curcumin.
Curcumin được biết đến là hoạt chất có khả năng ức chế sự phát triển của tế bào ung thư.
Thực tế, để sản xuất 1 kg bột nghệ phải mất từ 20 đến 30 kg nghệ tươi.
Công nghệ vàng mà dùng để chiết xuất curcuminoid để chữa bệnh.
Chính là cái nghệ vàng Curcuma longa.
Nếu mà là nghệ thương phẩm thì nó rơi vào khoảng 15 đến 16 nghìn một kg.
Trên thị trường, giá 1 kg nghệ tươi dao động từ 10.000 đồng đến 20.000 đồng.
Như vậy, để sản xuất 1 kg bột nghệ, giá tối thiểu mỗi kg phải từ 400.000 đồng đến 600.000 đồng thì mới có thể hoàn vốn.
Tuy nhiên, tại một trang thương mại điện tử nổi tiếng, nhóm phóng viên của chương trình Thực phẩm sạch hay bẩn dễ dàng mua được tinh bột nghệ với giá.
160.000 đồng. Alo ạ. Chị cho em hỏi là phải.
Bán bột nghệ đúng không ạ? Vâng ạ. À, tinh bột nghệ bên mình bán bao

Đấy ạ? Nẻ thì 160.

nhập bao nhiêu cũng có đúng không
Bao nhiêu cũng có đúng không?
Chủ hàng cũng cho hay, với loại hàng này, người mua muốn nhập bao nhiêu cũng có, thậm chí nếu có nhu cầu và liên lạc đặt trước, khách có thể nhập 50 kg tinh bột nghệ mỗi lần.
nếu áp dụng tỉ lệ hai mươi kg nghệ tươi cho ra một kg tinh bột nghệ cơ sở sản xuất cần phải có mười tấn nghệ tươi nguyên liệu
Tinh bột nghệ. Cơ sở sản xuất cần phải có 10 tấn nghệ tươi nguyên liệu.
Cái là hai cái loại.

Ờ. Tức là.
đúng rồi đấy trao dụng nguyên chất

Làm tài xế không hay như thế nào không?
Thứ ba là nghệ máy.
Xe máy thì cái loại này.
Cũng không.

Tức là mình dùng mình không lạm dụng.
Tức là mình chỉ nhìn thế thôi. Và khi mà mình hỏi là mình nhớ là chị có dùng không?
Thì người ta bảo là không, chị chẳng dùng cái này đâu.
đấy thì người bán nó không dùng thì mình đập tắt nhắn dùng
và chung là tiền nào thì của đấy mà

Những người bán bột nghệ lâu năm để giảm giá thành.
Người sản xuất có thể sử dụng hai.
Cách. Cách thứ nhất.
Tinh bột nghệ được sản xuất theo phương pháp thủ công.
Đó là sử dụng công nghệ sản xuất bột sắn dây.
Với phương pháp này, tinh dầu và các thành phần cặn.

Gây nóng trong, có hại cho gan và cơ thể.
Chưa kể, việc áp dụng phương pháp sấy nóng.
Có thể khiến sản phẩm bị nhiễm khí.
CO2, đồng thời làm mất hết hàm lượng curcumin có trong nghệ.
Như vậy, với cách chế biến này, tinh bột nghệ không còn tác dụng.
Cách thứ hai, để giảm giá thành sản phẩm đến mức thấp nhất, người bán sẽ trộn bột nghệ với bột mì.
Đồng thời, bổ sung thêm phẩm màu để đánh lừa người tiêu dùng.
Với cách làm này, người tiêu dùng có thể bị ảnh hưởng đến sức khỏe từ những hóa chất được người bán trộn vào. Tinh bột nghệ ngoài thị trường thì họ.

Nếu mà là tinh bột nghệ mà vẫn bán tràn lan trên thị trường mà để đắp mặt ấy.
Thì màu của nó không vàng sượm mà nó chỉ nhờ nhờ vì trong đấy nó đang lẫn lộn tất cả mà.
Thế còn cái curcumin kia thì nó vàng sượm đi.
Cái nghệ nano của mình làm khi mà pha vào với nước ấy thì là nó tan trong nước, nước ấm thôi là nó hòa tan trong nước, uống nó không có cái cặn ở dưới. Bột nghệ, nghệ tinh bột là sản phẩm tự nhiên có rất nhiều tác dụng đối với sức khỏe của người sử dụng.
Tuy nhiên, để giảm giá thành, tăng lợi nhuận.
Nhiều người sản xuất đã không ngần ngại sử dụng các biện pháp gian lận để đánh lừa người tiêu dùng.
Chọn mua tinh bột nghệ từ những địa chỉ.
Uy tín, tin cậy, ưu tiên phương pháp thủ công tự làm là cách tốt nhất để bảo vệ sức khỏe của người sử dụng.
Không phải chỉ có tinh bột nghệ mà còn rất nhiều những mặt hàng khác có giá rất vô cùng.
Tìm hiểu về sản phẩm trước khi mua là cách để lựa chọn được những mặt hàng an toàn.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi chương trình.
Xin chào và hẹn gặp lại.
không vệ sinh
Đậy.
Trong những thùng nhựa này, ngoài mắm tôm có hàng nghìn con giòi sống trên thành thùng.
Và bên dưới lớp mặt nước là xác các loại côn trùng đang phân hủy.
Đây là cơ sở thường xuyên cung cấp hàng chục tấn mắm tôm cho nhiều địa chỉ tại thị trường Hà Nội.
Hóa chất phẩm màu cơ sở đang sử dụng là chất có dạng bột màu đỏ cam, mùi hắc, được đóng trong các túi ni lông trong suốt, không nhãn mác, không hướng dẫn sử dụng.
Trao đổi với chuyên gia trong phẩm màu công nghiệp, chúng tôi được biết có chứa hợp chất chloramin B và công dụng chính là khử trùng, diệt giòi bọ. Màu ta gọi là màu.
hóa chất phẩm màu đỏ cam mùi hắc được đóng trong các túi ni lông trong suốt không nhãn mắt không hướng dẫn sử dụng